Thưa quý vị và các bạn, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu sau một thời gian lâm bệnh.
Mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc.
Nhưng do tuổi cao, bệnh nặng đã từ trần vào hồi 2 giờ 52 phút ngày 7 tháng 8, tức ngày 18 tháng 6 năm Canh Tý tại nhà riêng, hưởng thọ 89 tuổi.
Để tỏ lòng tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức tang lễ nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Với nghi thức quốc tang trong 2 ngày 14 và 15 tháng 8.
Lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu được tổ chức tại Nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày 14 tháng 8 đến 12 giờ.
Lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu tổ chức vào 12 h 30 phút ngày 15 tháng 8 tại Nhà tang lễ Quốc gia.
Lễ an táng lúc 14 h cùng ngày tại Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất tp Hcm và Hội trường 25B đường Quang Trung, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Trong 2 ngày quốc tang ngày 14 và ngày 15 tháng 8, các công sở, nơi công cộng treo cờ rủ.
Và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí.
Ban lễ tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu gồm 35 người.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng làm trưởng ban lễ tang.
Thưa quý vị, tang lễ nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu được tổ chức theo nghi thức quốc tang.
Trong hai ngày 14 tháng 8 và 15 tháng 8, để đảm bảo an ninh an toàn và giao thông thông suốt.
Phục vụ lễ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Thượng tướng Lê Khả Phiêu, Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng giao thông.
Và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm, diện hạn chế cụ thể như sau.
Từ 6 giờ ngày 14 tháng 8 đến 13 giờ ngày 15 tháng 8, cấm triệt để các phương tiện trừ xe có phù hiệu bảo vệ.
Xe phục vụ lễ quốc tang trên các tuyến đường Tăng Bạt Hổ, Phạm Đình Hổ, Nguyễn Công Trứ.
Đoạn từ Trần Thánh Tông đến Lò Đúc, Giác Xanh, Trần Thánh Tông, Nguyễn Huy Tự, Lê Quý Đôn.
Đoạn từ Nguyễn Cao đến Giác Xanh, Nguyễn Cao đoạn từ Lò Đúc.
Đến Lê Quý Đôn, Hàn Thuyên, Hàng Chuối, đoạn từ Hàn Thuyên đến Nguyễn Công Trứ.
Từ 11 h 30 đến 15 h ngày 15 tháng 8, hạn chế các phương tiện lưu thông trên tuyến Lê Thánh Tông.
Quảng trường Cách mạng tháng 8, Tràng Tiền, Hàng Khay, Tràng Thi, Điện Biên Phủ, Trần Phú, Kim Mã.
Đào Tấn, Nguyễn Khánh Toàn, Nguyễn Văn Huyên, đoạn từ Nguyễn Khánh Toàn, Nguyễn Văn Huyên.
Đến Nguyễn Văn Huyên, Cầu Giấy, Cầu Giấy, Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu, đoạn từ Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu.
Đến Hồ Tùng Mậu, Nguyễn Cơ Thạch.
Trong thời gian diễn ra lễ quốc tang, các phương tiện trong diện hạn chế, tạm cấm tham gia giao thông.
Theo tuyến đường như sau.
Các xe phương tiện trong diện hạn chế cấm đi từ quốc lộ 5 đi các tỉnh phía Nam theo quốc lộ 1B.
Qua cầu Thanh Trì đi các tỉnh. Các phương tiện từ quốc lộ 5 đi các tỉnh phía Bắc đi qua cầu Đông Trù.
Theo tuyến quốc lộ 2, quốc lộ 3 hoặc cao tốc Hà Nội Thái Nguyên đi các tỉnh và ngược lại.
Từ 11 h 30 đến 15 h ngày 15 tháng 8, các phương tiện từ các tỉnh phía Nam đi các tỉnh phía Bắc đến Pháp Vân.
Đường vành đai 3 trên cao di chuyển qua cầu Thanh Trì hoặc đường vành đai 3 trên cao Phạm Văn Đồng, Tân Xuân, An Dương Vương.
Lên cầu Nhật Tân đi các tỉnh và ngược lại.
Phương tiện từ phía Tây về trung tâm Hà Nội đến quốc lộ 32 đi tỉnh lộ 70.
Hoặc đại lộ Thăng Long.
Trần Duy Hưng, yêu cầu các phương tiện chủ động điều chỉnh lộ trình, hạn chế đi vào đường Hồ Tùng Mậu, Xuân Thủy, Cầu Giấy.
Đối với các tuyến phố khác, các phương tiện chấp hành theo quyết định số 06 2013 QD UBND ngày 25 tháng 1 năm 2013.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quy định về hoạt động của các phương tiện giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ lễ quốc tang.
Công an Hà Nội yêu cầu các chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện.
Khi tham gia giao thông phải tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ và tự hướng dẫn điều tiết phân luồng phương tiện của lực lượng chức năng.